Dịch viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona COVID-19 hiện đã lan ra 19 quốc gia.
Số ca mắc và tử vong tăng nhanh hàng ngày, hàng giờ.
Tại Việt Nam, tính đến ngày 19 tháng 2, 16 trên 16 ca nhiễm COVID-19 đã cho kết quả âm tính.
Để có được những dấu hiệu đáng mừng trong công tác phòng chống dịch bệnh như vậy.
Ngành y tế đã ứng phó như thế nào?
Mời quý vị cùng lắng nghe chia sẻ của bác sĩ Nguyễn Trung Cấp.
Trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Người ở tuyến đầu trực tiếp đối mặt với virus corona.

Chúng tôi mà không nắm được là chúng tôi là người đầu tiên dính bệnh là chúng tôi có thể chết.
Nó là cái sống chết của chúng tôi.
Chúng ta phải tìm hiểu thông tin.
Và cũng là rất là may là các thông tin từ các nguồn của.
Từ phía Trung Quốc hoặc là từ Tổ chức Y tế Thế giới, từ CDC Mỹ.
Nó cũng khá là cập nhật.
Khá cập nhật.
Và khi chúng tôi biết được rằng nó là do virus.
Corona. Thì.
Chúng tôi đã xuất phát từ những kiến thức chúng tôi hiểu biết về virus corona.
Chúng tôi đã xây dựng chiến lược của nó.
Cụ thể là đúng sáng mùng 1 là cái gọi là cái bài viết khai xuân của tôi đầu tiên là bài viết về đại cương về virus corona.
Và tôi viết, tôi chia sẻ với tất cả các bác sĩ của chỗ tôi.
Phải đọc, phải biết về nó, phải biết đối thủ của mình.
Có thể là có, tức là đối thủ có thể của mình.
Nó là cái gì?
Và bắt đầu từ mùng 2 là tôi đã yêu cầu là gì, soạn cái bài bài giảng đầu tiên.
Về virus corona để chia sẻ cho tất cả các tuyến.
Thế còn về trước.
Trước đấy khoảng chừng độ hơn 2 tuần là bệnh viện chúng tôi đã phải.
Căn cứ vào các thông tin thu nhận được.
Đã phải xây dựng cái bản dự thảo về hướng dẫn chẩn đoán điều trị.
Để trình lên cho Bộ Y tế và Bộ Y tế triệu tập.
Cái hội đồng các cái giáo sư, các cái chuyên gia đầu ngành.
Để thông qua nó trở thành hướng dẫn điều trị ban đầu.
Và sau đó cái hướng dẫn điều trị ban đầu ấy cũng vẫn liên tục được cập nhật.
Có thông tin mới để sửa đổi.
Và chúng ta đã qua một lần sửa đổi rồi.
Còn bên Trung Quốc, theo tôi được biết là họ đã qua 6 lần sửa đổi rồi.
Đấy là tất cả những bước.
Và thông qua tất cả những bước ấy.
Thì coi như chúng tôi đã chuẩn bị sẵn sàng về mặt tinh thần.
Để tiếp nhận với virus này.
Còn về mặt vật chất.
Thì chúng tôi cũng lại phải mang cái kế hoạch.
Phòng chống dịch bệnh viêm đường hô hấp ra.
Và chúng tôi sửa đổi nó, chúng tôi cập nhật nó trở thành một cái kế hoạch.

Thế và trong cái kế hoạch đó thì nó có một số cái điểm.
Mà chúng tôi bao gồm là gì?
Là chuẩn bị về cơ sở hạ tầng, chuẩn bị về vật chất.
Chuẩn bị về trang thiết bị, chuẩn bị về con người.
Chuẩn bị trong công tác đào tạo và hỗ trợ tuyến dưới.
Chuẩn bị các phương án xử lý khi quá tải.
Chuẩn bị cái chỗ ăn, chỗ ở cho những người bị cách ly.
Cho những nhân viên y tế nếu như mà họ không phải về nhà, họ ở lại bệnh viện.
Và chúng tôi cũng có một cái điểm.
Cũng xin đính chính lại với tất cả các anh chị em báo chí.
Bản thân tôi ở lại bệnh viện từ chính xác là từ mùng 6 Tết.
Sau Tết tức là ngày 30 tháng 1.
Ở lại bệnh viện cho đến hôm qua tôi mới bắt đầu tôi về.
Thế thì tôi không phải là diện bị cách ly.
Bởi vì sao tôi đã vào tiếp xúc với bệnh nhân là tôi trang thiết bị phòng hộ đầy đủ.
Cho nên tôi không về nhà không phải vì cách ly.
Thế nhưng tôi và một phó khoa của tôi.
Vẫn ở lại 24/24 vì cái lý do như thế này.
Chúng tôi phải đảm bảo hạn chế tối đa cái số người tham gia những kỹ thuật nguy hiểm.
Vì trong cái nhóm bệnh nhân hoặc là trong nhóm nghi ngờ có thể có những người cần phải có những cái thủ thuật.
Những kỹ thuật nguy hiểm ví dụ như là đặt nội khí quản, như là can thiệp hô hấp.
Cái động tác ấy là người thầy thuốc phải ghé sát mặt vào mặt bệnh nhân.
Trong cái lúc mà bệnh nhân bỏ khẩu trang ra.
Cho nên nó là thao tác cực kỳ nguy hiểm.
Và vì thế chúng tôi yêu cầu là gì?
Hạn chế tối đa số người thực hiện cái thao tác nguy hiểm ấy là một.
Thứ hai là gì?
Những người thực hiện cái thao tác ấy bắt buộc phải là người có kỹ năng tốt và được trang bị phòng hộ tốt nhất.
Thế và đương nhiên là tôi chọn hai ông kỹ năng tốt nhất là ông trưởng khoa, ông phó khoa.
Đấy là cái thao tác để đảm bảo an toàn cho tất cả anh em trong cái thao tác làm việc.
Chứ còn không phải chúng tôi bị cách ly.
Thế còn chỉ có mấy cái ông ở Vũ Hán về thì mới bị cách ly thôi, chứ còn chúng tôi không bị cách ly. Nhưng.
Chúng tôi bắt buộc phải ở lại.
Bởi vì sao?
Chúng tôi luôn luôn có hai người sẵn sàng để thực hiện những thao tác ấy khi cần.
Chứ không phải là cho tất cả mọi người rơi vào tua trực của ai người ấy làm.
đấy là cái chiến lược để bảo vệ nhân viên của chúng tôi thôi
Thế thì tôi muốn nói là thông qua cái đấy có nghĩa là gì?
Chúng ta phải chuẩn bị từ những bước nhỏ nhất.
Với cái chiến lược là gì?
Đảm bảo an toàn tối đa cho nhân viên, cho cộng đồng và hạn chế thấp nhất.
Số thiệt hại về ngày giường nằm bệnh.
Cũng như là nhân mạng nếu có của về phía bệnh nhân.
Tại chỗ chúng tôi thì điều trị có 5 bệnh nhân dương tính.
Các bệnh nhân dương tính với lại Covid 19.
Và chúng tôi nhận được khoảng chừng độ 45 lời đề nghị của các phóng viên.
Là vào trong cái khu áp lực âm ấy để chụp ảnh.
Và tôi chỉ đồng ý cho duy nhất là nhà báo Lê Thái Hà của báo Tiền Phong.
Vào chụp với điều kiện là chúng tôi trang bị tất cả các cái trang bị phòng hộ cho chị ấy.
Và chúng tôi đi cùng để đảm bảo an toàn.
Vì tôi biết là nhà báo Lê Thái Hà cũng đã làm y tế lâu năm rồi.
Và các kỹ năng cũng phối hợp được.
Và cái trang thiết bị chúng tôi cũng không có quá nhiều để có thể cho vài chục người vào. Và cứ.
Càng đông người vào thì nguy cơ càng lớn.
Chúng ta đã biết là có những phóng viên mà xuống cái địa bàn xong về là phải cách ly lúc sốt lên.
Là phải vào cách ly mà cả tòa soạn rối loạn hết cả lên.
Thế cho nên là đó là cái vấn đề.
Cho nên là trong bất cứ một cái vụ dịch nào thì chúng tôi sẽ cố gắng là gì có được những nguồn thông tin một cách công khai minh bạch nhất.
Mà lý tưởng được là từ các nhà báo trực tiếp vào chứng kiến.
Nhưng số lượng ấy sẽ không thể có nhiều.
Chỉ có một hai người mỗi vụ dịch là cùng.
Vâng, đấy là cái quan điểm của chúng tôi.
Và chúng rất là mong là các nhà báo là gì, chúng ta sẽ kiểm chứng từ đồng nghiệp của mình về cái tính xác thực của thông tin.
Chứ thay vì là chúng ta cứ xông cả một đoàn vào để chúng ta kiểm chứng cái thông tin đó.
Đó là đường thứ nhất.
Điều thứ hai là cũng để giải quyết cái tình huống ấy thì chúng tôi yêu cầu là gì?
Là các bác sĩ chúng tôi.
Nếu có điều kiện thì hãy ghi lại hình ảnh ở trong đó.
Tập trung lại để nếu cần thì các nhà báo có thể sử dụng cái thông tin đó thay vì là trực tiếp đi vào.
Thế tuy nhiên là trong mùa dịch vừa rồi là chúng tôi cũng khá là thất bại, bởi vì các bác sĩ không biết chụp ảnh.
Chụp ảnh ra nhà báo không sử dụng được.
Cho nên chúng tôi cũng lại mong muốn là gì?
Chúng ta sẽ có một cái sự phối hợp với nhau.
Để làm thế nào để hai bên cùng có thể giúp đỡ nhau một cách thuận lợi nhất.
Và đảm bảo an toàn cho nhau và cho cộng đồng.
Đấy là vấn đề là trong cái thông tin như thế.
Chứ không phải là vì bác sĩ cấm vào là vì bác sĩ muốn giấu.
Chúng tôi vẫn hoàn toàn có thể cho một vài người vào.
Hoặc là gì?
Chúng tôi vẫn hoàn toàn có thể tự nguyện cung cấp các thông tin công khai minh bạch.
Nhưng mà nó theo con đường như vậy.
Chúng tôi vẫn thường xuyên truy cập được cái trang web của Bộ Y tế Trung Quốc.
Và cũng giống như Bộ Y tế Việt Nam.
Mỗi một lần họ ban hành cái hướng dẫn chẩn đoán điều trị.
Thì họ đều công khai ra đó. Và.
Và cũng thú thực ra là nó cũng hơi khó khăn.
Tí là họ viết bằng tiếng Trung Quốc.
Chúng tôi vẫn phải nhờ những cái bác sĩ mà hiện nay đang du học.
Đã từng đi du học ở Trung Quốc.
Hoặc là Đài Loan.
Là những người mà rất là thông thạo về cái đó.
Các bác sĩ dịch giúp.
Và chúng tôi cũng tiếp nhận được các thông tin đấy.
Thế và các cái thông tin.
Từ phía Trung Quốc chia sẻ thì.
Tổ chức Y tế Thế giới cũng là người nhận cái thông tin.
Và cũng đưa vào các cái bản update.
Của.
Các hướng dẫn cũng như là các cái dòng thông tin của Tổ chức Y tế Thế giới.
Thì đấy là một cái kênh thông tin thứ hai.
Và một cái kênh thông tin thứ ba mà chúng tôi thường xuyên tiếp nhận.
Đấy là các cái nghiên cứu của các học giả Trung Quốc.
Đăng tải trên các cái tạp chí thế giới.
Thế thì tính cho đến bây giờ thì cũng đến hàng hàng trăm cái nghiên cứu rồi.
Tức là nó.
Phải nói rằng vụ dịch này là một vụ dịch mà.
Mà cái nghiên cứu nó.
Tiến hành một cách ồ ạt.
Và cái đăng tải cũng vô cùng nhiều.
Đăng tải vô cùng nhiều.
Ngay từ dịp trước Tết là chúng tôi đã tìm được trên 45 cái tài liệu được đăng tải.
Và đến bây giờ thì hàng ngày cái số đăng tải rất nhiều.
Và đấy là những cái kiến thức mà các cái thầy thuốc Trung Quốc.
Đã thu nhận, đã nghiên cứu, đã chia sẻ rộng rãi ra.
Và chúng tôi tiếp nhận được.
Và chúng tôi cũng phải cảm ơn các cái tạp chí.
Quốc tế ở chỗ là gì?
Thông thường những cái bài báo quốc tế như thế chúng tôi phải mua.
Cỡ khoảng độ 25 cho đến 45 đô la một bài.
Nhưng mà trong cái dịch SARS này, những cái bài mà dịch.
Covid này thì hầu hết những cái bài ấy là các cái tạp chí ấy.
For free hết.
Và chúng tôi được nhận một cách free.
Thì đấy là những điều mà chúng tôi rất là cảm ơn họ.
Và chúng tôi xuất phát từ các cái bản cập nhật của họ.
Thì chúng tôi cũng trong cái nhóm soạn thảo.
Cái dự thảo chẩn đoán điều trị.
Thì chúng tôi cũng đã đưa những cái thông tin mới ấy.
Vào trong cái phiên bản 2.
Của hướng dẫn chẩn đoán và điều trị của Việt Nam.
Ở Trung Quốc họ sẽ.
Họ có một cái thời gian dịch dài hơn.
Cho nên từ phiên bản 1 cho đến phiên bản.
Năm họ cứ liên tục và đến phiên bản 6 này là.
Là phiên bản họ mới ban hành.
Đợt vừa rồi.
Thì trong đấy họ có đề cập đến các cái thuốc.
Được phép sử dụng.
Thuốc kháng virus được phép sử dụng. Tức.
Họ đủ một thời gian để họ nghiên cứu.
Có một số lượng nhất định.
Để họ tổng kết, họ đưa vào.
Thế thì đấy là.
Chúng tôi cũng sẽ tìm lại các cái nghiên cứu gốc của họ.
Để xem mà cái.
Gọi là cái.
Độ mạnh của cái khuyến cáo nó đã đủ.
Để chúng ta quyết định đưa vào khuyến cáo hay chưa.
Bởi vì cái nguyên tắc trong cái vụ dịch.
Trong những vụ dịch lớn như thế này thì.
Thường là bất cứ một cái nghiên cứu nào.
Cho thấy tiềm năng có lợi.
Là có thể người ta dễ dàng người ta đưa vào.
Người ta khuyến cáo được.
Thế nhưng mà đối với chúng ta thì.
Cái mức độ dịch của chúng ta.
Nó chưa đến mức độ trầm trọng như thế.
Thì chúng ta cũng cần phải có những bước.
Nó thận trọng hơn.
Vâng, về cá nhân tôi nghĩ rằng.
Với bác sĩ Lý Văn Lượng.
Thì tôi cũng không rõ tại sao.
Một bác sĩ trẻ khỏe như thế.
Mà bị nặng như thế.
Và đến mức độ chết.
Thế nhưng mà tuy nhiên chúng ta cũng đã biết.
Có một anh vốn vận động viên thể hình.
10 năm không ốm đúng không?
Thế nhưng mà cũng.
Nhiễm bệnh cũng chết.
Cho nên cái đấy nó là cái sự tác động.
Nó là sự tác động.
Một cái sự phản ứng.
Của mỗi một cá thể.
Đối với bệnh.
Chúng ta không nói trước được điều gì.
Còn về bác sĩ thứ hai.
Thì chúng tôi phải nói thật như thế này.
Đây là một ông giám đốc bệnh viện.
Và tôi nghĩ là.
Cũng giống như các ông giám đốc bệnh viện.
Ở Việt Nam thôi.
Mặc dù là ông.
Nhưng mà cái máu nghề nghiệp của ông.
Vẫn còn nhiều lắm. Có vậy.
Có bệnh nhân.
Cái là kiểu gì?
Cũng phải xông xuống.
Cũng phải tham gia.
Thậm chí chúng ta đã chứng kiến.
Chứng kiến là trong ngành y.
Chúng ta có những vị.
Lên đến thứ trưởng.
Có những vị là hiệu trưởng.
Trường đại học.
Họp đi hành.
Chiều về vẫn.
Tối về vẫn mổ.
Cái đấy là cái đặc trưng.
Của ngành y.
Cho nên là.
Cái ông bác sĩ.
Bệnh viện trưởng kia.
Tôi nghĩ cũng là như thế thôi.
Một con người.
Một cái máu nghề nghiệp.
Trong lúc anh em bên dưới.
Nó vất vả.
Ông giám đốc.
Ông cũng lăn vào.
Và cuối cùng cũng không may.
Ông cũng bị nhiễm bệnh.
Và ông hy sinh.
Thì đấy là cái mà.
Đây là cái cảm nghĩ của chúng tôi.
những cái hình ảnh như thế
Chúng tôi vẫn thường gặp hàng ngày mà.
Ở địa phương.
Có những ông thậm chí.
Giám đốc sở.
Có cơ sở nhưng mà vẫn cứ.
Viện làm việc. Cái đấy là cái cảm nghĩ của tôi như vậy. Cái nguyên tắc của.
Nguyên tắc của Đông y.
Là họ sẽ.
Người ta gọi là.
Biện chứng và luận trị.
Họ căn cứ vào các triệu chứng của bệnh nhân.
Để họ biện luận.
Ra các bệnh lý.
Sau đó thì từ cái biện luận đấy.
Từ việc đó.
Ví dụ như là người ta đánh giá.
những căn cứ này
Triệu chứng này.
Nó thuộc về âm.
Hay dương thờ.
Hay dương hư.
Thuộc về phe.
Thuộc về
Về thân.
Thì người ta sẽ quy ra một cách tương xứng cái bài thuốc để bổ trợ cho nó.
Thế cho nên là gì?
Ở bên Trung Quốc.
Cho đến bây giờ.
Người ta đã có mười mấy.
Có được khoảng chừng độ.

Họ đã có một cái thống kê rất lớn về triệu chứng.
Và họ đủ cái dữ liệu để họ luận được ra.
Cái triệu chứng ấy nó thuộc cái phạm vi gì độ của đông y để họ luận ra Họ. 70-80.000 bệnh nhân.
Có một thống kê rất lớn, chúng ta mới có 16 bệnh nhân.
họ đã có một thông kê rất lớn về triệu chứng
Có thông tin về số.

Các bệnh viện khác thì bệnh viện là một bệnh viện nhân.
Bệnh nhân, bệnh viện khác hai bệnh nhân.
Cho nên là tập hợp được cái tỷ lệ các cái triệu chứng ở Việt Nam.
Là điều mà ngoài Bộ Y tế ra chưa chỗ nào có.
Và khi anh chưa tập hợp được cái triệu chứng.
Thế anh lấy cái gì để anh luận được ra được điều trị?
Tôi xin ngược lại câu hỏi.
Anh không biết cái bệnh ấy nó là cái gì.
Thậm chí chưa nhìn thấy cái bệnh nhân đấy nó thế nào.
Chưa hề nhìn thấy, giỏi lắm thì nhìn được thấy trên ảnh.
Vậy thì căn cứ vào cái gì để luận ra điều trị?
Thế thì thông qua cái câu hỏi.
Thì chúng ta sẽ kết luận được ngay là các bài thuốc ấy họ căn cứ vào cái gì.
Tức là họ chẳng căn cứ vào cái gì cả, đúng không?
ý nhớ là anh phải chứng kiến được bệnh nhân
Mình biết người ta sốt thế nào, người ta ho thế nào.
Anh phải bắt được cái mạch người ta.
Thì anh mới biết người ta âm hay dương hư.
Bây giờ anh thậm chí anh mới chỉ nhìn được cái ảnh của người ta trên báo.
Mà cái ảnh người ta lại còn che cả khẩu trang.
Chứ đâu có chụp được thẳng mặt.
Vậy thì cái triệu chứng gì để giúp cho anh?
Lập luận để anh ra được cái điều trị.
Thì tôi nghĩ là nó không có. Thế thôi. Với.
Như chúng tôi đã đề cập ban đầu.
Là có 7 cái chủng coronavirus nó gây bệnh ở người.
Trong đó có 4 cái chủng thì là nó gây cảm lạnh của chúng ta.
Hàng năm chúng ta vẫn bị.
Thế còn ba cái chủng là gì? SARS, MERS, CoV và Covid 19.
Thế thì căn cứ vào.
Căn cứ vào những kiến thức mà chúng ta biết.
Về bốn cái chủng nó gây cảm lạnh của chúng ta ấy.
Thì cho thấy rằng.
Cái miễn dịch của nó không bền.
Nó không bền có nghĩa là chúng ta bị cảm lạnh.
Sau đó thì cơ thể chúng ta sinh ra kháng thể diệt virus.
Diệt virus nó ở nồng độ cao.
Sau đó là sau 1 năm đến 2 năm.
Thì cái nồng độ nó giảm giảm giảm đi.
Và sau 1-2 năm chúng ta lại bị cảm lạnh.
Thế thì người ta ngoại suy ra rằng.
Có thể nó cũng như vậy.
Cho nên là người ta.
Có một cái khuyến cáo rất là cảnh giác.
Là có thể sau khi hết bệnh.
Nó không có miễn dịch lâu bền.
Và nó có thể nó bị nặng.
Tức là một người khỏi bệnh.
Là cái khi mà cái kháng thể trong cơ thể người ta.
Nó ở một cái nồng độ đủ lớn.
Để tiêu diệt virus.
Thì người ta mới khỏi được bệnh.
Và với một cái nồng độ kháng thể cao như thế.
Thì sau bao lâu nó tụt xuống đến mức?
Nó không còn đủ sức bảo vệ nữa.
Mình không biết.
Nhưng chắc chắn nó có thể nó.
Không thể là trong vòng 1-2 tháng được.
Mà tôi nghĩ là nó có thể nó dài hơn.
Cho nên chúng ta vẫn hoàn toàn.
Chúng ta vẫn hy vọng rằng.
Một người bị bệnh Covid-19.
Trong vụ dịch này.
Thì người ta cũng sẽ không bị trong vụ dịch này.
Còn người ta có thể là.
Sau đấy vài năm người ta có thể bị lại hay không thì không biết.
Nhưng chúng ta vẫn có quyền hy vọng.
Họ sẽ không bị hai lần trong một vụ dịch.
Vâng. Về tiếng Anh ấy.
Thì nó có ba cái khái niệm.
Tức là đại dịch.
Epidemic là dịch.
Outbreak là sự bùng phát.
Ở một điểm nào đấy.
Thế thì chúng ta đối chiếu.
Các cái định nghĩa của nó.
Như hiện nay.
Thì rõ ràng rằng.
Tại Trung Quốc.
Là nó là rất nhiều địa điểm.
Rất nhiều địa điểm.
Thế nên là cái phải tính.
Nó là epidemic.
Ade.
Còn ở Mỹ.
Có một hai bệnh nhân xâm nhập.
Hoặc là gì?
một bệnh nhân xâm nhập
Xong lây lan ra 3 4 bệnh nhân.
hoặc như việt nam
một hai bệnh nhân xâm nhập
Ổ xâm nhập.
Sau đó thì.
Lan ra ba bốn người.
Sau đó chúng ta khoanh vùng được.
Thì nó là outbreak.
Là sự bùng phát.
Là sự bùng phát.
Còn nó đã đủ tiêu chuẩn.
Đại dịch chưa?
Chúng ta phải đánh giá.
Tiêu chuẩn của đại dịch là gì?
Tại vì nó có ba cái tiêu chuẩn.
Là nó phải là.
Một cái mầm bệnh mới.
Mà cộng đồng.
Cái miễn dịch cơ bản.
Tức là trong cái điều kiện này.
Thì đủ tiêu chuẩn.
Là lây.
Lan dễ dàng từ người sang người.
Và lây và phát sinh ở nhiều châu lục.
Thì cái này.
Chưa đủ tiêu chuẩn.
Lây lan dễ người từ người tới người có.
Nhưng mà gì nó trở thành gánh nặng.
Với nhiều quốc gia, nhiều châu lục.
Hiện giờ mới chỉ gánh nặng.
Ở Trung Quốc.
Còn những vị trí khác mới là.
Mới là outbreak thôi.
chứ ví dụ như nó có khoảng hai ba nước
hai ba châu lục
nó có epidemic

Dịch là phù hợp, nó chưa đến mức đại dịch nhưng nó rõ ràng nó không phải là sự bùng phát.
Để đảm bảo sức khỏe, Bộ Y tế khuyến cáo người dân đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà là biện pháp phòng bệnh đơn giản và hiệu quả.
Rửa tay với xà phòng dưới vòi nước nhiều lần trong ngày sẽ ngăn chặn virus sinh sôi và xâm nhập vào cơ thể.
Khi có các biểu hiện nghi ngờ mắc virus corona như sốt cao bất thường, chảy nước mũi, đau đầu, đau họng, tức ngực khó thở.
Cần tới ngay cơ sở y tế để thăm khám và cách ly.